Trong không khí nhân dân cả nước sôi nổi tham gia các phong trào thi đua yêu nước, phấn đấu thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị, kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng năm 2000.
Tối nay, phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự buổi lễ. Là một địa bàn trọng điểm, rất nhạy cảm về chính trị, đối ngoại, an ninh quốc phòng, các thế lực thù địch, đối tượng cơ hội chính trị thường cấu kết, kích động, lôi kéo nhân dân tụ tập biểu tình, khiếu kiện, gây rối trật tự an ninh trên địa bàn. Song Đảng bộ và chính quyền phường đã thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao chất lượng giáo.
Dục chính trị, tư tưởng, đạo đức lối sống trong đội ngũ cán bộ đảng viên, công chức, viên chức và quần chúng nhân dân, thường xuyên tổ chức các buổi thông tin thời sự trong nước, quốc tế.
Tổ chức các đợt học tập quán triệt thực hiện nghị quyết Trung ương, các buổi học tập chuyên đề về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Kịp thời tuyên truyền các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước để nhân dân cập nhật, định hướng tư tưởng trong nhân dân, kiên quyết đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch.
Các địa bàn dân cư rất coi trọng xây dựng mô hình tự phòng tự quản về bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tích cực tham gia công tác tuyên truyền, vận động giải tán hàng chục cuộc tụ tập, biểu tình, khiếu kiện sai quy định, đảm bảo an toàn các mục tiêu trọng yếu trên địa bàn trong mọi tình huống.
Đã xây dựng thế trận lòng dân vững chắc, trận địa tư tưởng luôn được củng cố, tạo được niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng và công cuộc đổi mới toàn diện của đất nước.
Tại buổi lễ, các hộ gia đình nghèo, các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đã được các cấp ủy Đảng, chính quyền trao tặng quà nhằm hỗ trợ cho các gia đình trong cuộc sống.
Các gia đình là điển hình gia đình văn hóa của phường cũng được trao thưởng trong dịp này.